các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kết quả điều tra xác minh, Trịnh Sướng cùng các thuộc cấp đã thu lợi hơn 102 tỷ đồng.
Trước đó, ngày 12 tháng 1 năm 2021, phiên tòa sơ thẩm đã được tổ chức nhưng phải tạm hoãn vì có 3 bị cáo vắng mặt.
Trong đó bị cáo Lê Châu Phước Hưng, trú tại quận 2 tp Hcm, được gia đình cung cấp giấy chứng nhận bị bệnh tâm thần.
Sau một thời gian điều tra xác minh, cơ quan tố tụng xác định Hưng chỉ bị hạn chế về năng lực và hành vi.
Bị cáo vẫn phải chịu trách nhiệm hình sự đối với hành vi vi phạm pháp luật và không thuộc trường hợp phải đưa đi điều trị bắt buộc.
Sau một ngày làm việc, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt 19 năm tù đối với hai bị cáo là Bùi Thị Nguyệt, trú tại huyện Đơn Dương.
Và Bùi Thị Thanh Uyên, chú tại huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Bùi Thị Nguyệt kinh doanh giống rau củ tại huyện Đơn Dương từ năm hai nghìn.
Do làm ăn thua lỗ nên Nguyệt đã đi vay tiền của nhiều người, trong đó Nguyệt bàn với Bùi Thị Thanh Uyên là cháu ruột của mình.
Đưa ra thông tin gian dối, thực hiện 3 lần vay tiền của bà Nguyễn Thị Ngọc Loan tại xã Lạc Lâm, huyện Đơn Dương với số tiền 4,5 tỷ đồng.
Sau khi cầm được tiền, Nguyệt dùng để trả nợ và mua cây giống kinh doanh, một phần còn lại dùng để trả lãi cho chính bà Loan.
Tuy nhiên do mất khả năng trả nợ nên bà Loan đã làm đơn tố cáo Nguyệt và Uyên đến cơ quan chức năng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên Bùi Thị Nguyệt là người chủ mưu trong vụ việc nhận bản án 14 năm tù, Bùi Thị Thanh Uyên là đồng phạm chịu mức án 5 năm tù.
Đồng thời phải chịu trách nhiệm trả cho bà Loan số tiền đã vay còn lại là hơn 3 tỷ 604 triệu đồng.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, đối tượng Nguyễn Thế Anh.
Trú tại xã Sơn Hà, huyện Nho Quan, vừa bị công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình bắt giữ.
Vào chiều ngày 6 tháng 4, tổ công tác của Công an thành phố Ninh Bình tổ chức tuần tra tại đường Lương Văn Tụy, phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình.
Phát hiện Nguyễn Thế Anh điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 30F 5372 dừng đỗ ngược chiều để đón khách.
Khi bị tổ tuần tra yêu cầu xuống xe làm việc, Nguyễn Thế Anh đã bất ngờ điều khiển xe ô tô lao về phía tổ công tác.
Là một đồng chí cảnh sát trật tự phải đu bám lên capo xe để đảm bảo an toàn.
Nguyễn Thế Anh tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy khoảng 100 mét thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Thưa quý vị và các bạn, phải thẳng thắn nhìn nhận rằng không gian mạng chưa bao giờ bùng nổ hiện tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản nhiều như hiện nay.
Bất kể một lĩnh vực nào cũng đều xuất hiện đối tượng lừa đảo và nạn nhân thì nhiều vô kể.
Trong đó chiêu trò dùng mạng xã hội rồi giả danh là người.
Nước ngoài, Việt kiều để làm quen, hứa hẹn tặng quà, tặng tiền, sau đó yêu cầu chuyển lệ phí và chiếm đoạt số tiền trên.
Tuy không còn mới nhưng số lượng nạn nhân vẫn không ngừng tăng lên.
Ghi nhận sau đây tại địa bàn huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang, địa phương đang có nhiều người dân trở thành nạn nhân của loại tội phạm này.
Người phụ nữ này trú tại xã Tân Dĩnh, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Qua mạng xã hội Facebook, bà kết bạn với một người không quen biết.
Sau một ngày trò chuyện qua lại, người bạn mới quen đã ngỏ ý gửi tặng bà một món quà rất giá trị.
Nhưng yêu cầu bà phải lên ngân hàng chuyển khoản hơn 23 triệu đồng tiền phí hải quan mới được nhận quà.
Nghĩ là thật, bà đã nhanh chóng ra ngân hàng chuyển khoản. Trước mắt là em cứ bỏ tiền túi em ra, nộp thuế xong rồi là em sẽ được nhận cả cái tiền đô la kia. Thì tôi cũng cứ nghĩ bảo là sao người ta lại tốt với mình thế. Thì tôi cũng cứ bảo là thôi lên ngân hàng thì tôi rút là tôi định là cũng định là bắn cho người ta.
Ngay khi bà đến ngân hàng chuyển khoản, chị Giáp Thị Trang Hoa, nhân viên Agribank đã phát hiện có dấu hiệu bất thường.
Nên báo cáo lãnh đạo đơn vị, báo cáo công an huyện và hướng dẫn bà tạm dừng chuyển khoản.
Qua nói chuyện với khách hàng thì tôi cũng thấy nắm bắt được là khách hàng cũng mới quen.
Quen cái người này được mấy tháng thôi.
Thì người ta cũng bảo là chuyển thêm tiền để người ta trả tiền hàng về, nhưng phải trả tiền phí hải quan.
Thì tôi thấy tôi đối chiếu với các cái dấu hiệu mà công an.
Huyện họ đánh công văn xuống thì thấy có nghi ngờ là có dấu hiệu của lừa đảo.
Thì tôi cũng tạm thời là không dừng giao dịch nữa và không giao dịch chuyển tiền đi.
Và báo cáo với lãnh đạo cấp trên để nhờ lãnh đạo xem xét.
Với tinh thần đề cao cảnh giác, từ năm 2020 đến nay, Ngân hàng Agribank chi nhánh Lạng Giang.
Đã ngăn chặn thành công 13 vụ có dấu hiệu lừa đảo với 350 triệu đồng.
Cũng với hình thức tương tự như trên, giúp nhiều khách hàng không chuyển tiền cho đối tượng lừa đảo qua mạng xã hội.
Qua cái thông tin phản hồi từ khách hàng cũng như là cái chỉ đạo của công an tỉnh Bắc Giang.
Thì chúng tôi đã thường xuyên tập huấn cho cán bộ, nhất là cán bộ giao dịch viên.
Cái bộ phận mà thường xuyên tiếp xúc với khách hàng chuyển tiền.
Thế và khi thấy những cái biểu hiện bất thường, ví dụ như khách hàng chuyển tiền lần đầu.
Hoặc là khi khách hàng chuyển có thái độ vội vàng hay là nghe điện thoại.
Có những cái biểu hiện lo sợ thì chúng tôi đều yêu cầu giao dịch viên là phải hỏi han, tư vấn.
Rồi hướng dẫn khách hàng đọc các biển cảnh báo.
Và kịp thời ngăn chặn các hành vi lừa đảo.
Từ những vụ việc trên cho thấy, công tác phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đóng vai trò quan trọng trong công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Chính vì vậy, trong thời gian qua, Công an huyện Lạng Giang đã kịp thời tuyên truyền.
Về phương thức thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này trong các cơ quan doanh nghiệp.
Qua đó góp phần phòng ngừa, ngăn chặn các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Nhiều cơ quan, doanh nghiệp, nhà trường cũng đã kịp thời phát hiện.
Chủ động ngăn chặn được một số hành vi phạm tội như ngân hàng nông nghiệp của huyện Lạng Giang.
Thời gian qua đã tuyên truyền trong số nhân viên và khách hàng đến giao dịch.
Chủ động phát hiện và phòng ngừa được một số vụ việc có dấu hiệu lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên thông qua mạng xã hội.
Cơ quan công an tiếp tục đề nghị mọi người dân cần nâng cao cảnh giác.
Không kết bạn Zalo, Facebook với người lạ, không chuyển tiền, cung cấp thông tin cá nhân.
Khi chưa nắm rõ nguồn gốc lai lịch của cá nhân hay tổ chức tự xưng làm quen, liên hệ.
Đồng thời cần báo ngay cho lực lượng công an khi phát hiện những vụ việc như trên.
Để tránh tiền mất tật mang.
Tiếp tục chương trình, mời quý vị và các bạn đến với trường quay phía Nam.
Theo dõi các tin tức đáng chú ý khác trong bản tin Nhịp sống 24/7. Kính thưa quý vị, cơ quan cảnh

Giao thông tỉnh đã tập trung tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm theo chuyên đề người điều khiển xe trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy.
Vi phạm nồng độ cồn tại các tuyến giao thông đường bộ, trong đó tập trung các tuyến giao thông chính trong đô thị, các tuyến quốc lộ 1A,

Chuyên đề này, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh được phép dựng tất cả các phương tiện mô tô.
nhưng đại đa số các chủ vương người điều khiển phương tiện chấp hành rất tốt

Từ ngày 15 tháng 3 đến ngày 7 tháng 4.
Lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã dừng kiểm tra gần 6,4 ngàn phương tiện giao thông đường bộ.
Qua kiểm tra đã tiến hành lập biên bản 475 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Một trường hợp dương tính với chất ma túy, tạm giữ 476 phương tiện.
Xứ phạt với số tiền gần 2,6 tỷ đồng, tước giấy phép lái xe 222 trường hợp.
Việc ra đời của Nghị định 100 đã được người dân trên toàn quốc đồng tình hưởng ứng và ủng hộ.
Thì trong thời gian đó, việc vi phạm về nồng độ cồn và ma túy đã được kéo giảm rõ rệt.
Tuy nhiên thì trong những tháng cuối năm 2020, tình trạng vi phạm nồng độ cồn đã có chiều hướng là gia tăng trở lại.
Để thực hiện nghiêm kế hoạch này trong thời gian tới.
Phòng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục chỉ đạo triển khai quyết liệt hơn nữa.
Về việc kiểm tra xử lý đối với chuyên đề này nhằm đảm bảo an toàn giao thông và phòng ngừa tai nạn giao thông.
Qua đó thì cũng nâng cao ý thức tự giác của người tham gia giao thông.
Đồng thời sẽ phối kết hợp chặt chẽ để thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông nói chung.
Theo phương châm là đã uống rượu bia thì không lái xe.
Cũng thông qua đây, lực lượng cảnh sát giao thông rất mong muốn người dân tự giác chấp hành các quy định.
Về đảm bảo trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là về việc không sử dụng rượu bia.
Và các chất kích thích khi tham gia giao thông để tránh những hậu quả đáng tiếc.
Chuyên đề tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm.
Người điều khiển xe trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy vi phạm nồng độ cồn.
Sẽ kéo dài đến hết ngày 31 tháng 12 năm nay.
Do đó mỗi người tham gia giao thông cần nâng cao ý thức chấp hành các quy định của pháp luật.
Hình thành thói quen đã uống rượu bia thì không lái xe.
Từng bước xây dựng văn hóa giao thông, góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Chuyển sang vấn đề y tế, kính thưa quý vị, bên cạnh việc gia tăng rất nhanh số ca mắc.
Một số bệnh viện thì cho biết là đã xuất hiện.
Nhiều ca tay chân miệng gây biến chứng thần kinh khiến cho bệnh nhân bị liệt chi.
Và so với cùng kỳ năm 2020 thì số ca mắc tay chân miệng tăng lên tới 4 lần.
Và chủ yếu là khu vực miền Nam, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thống kê từ Bệnh viện Nhi Đồng 2, số ca mắc tay chân miệng trong tháng 3 vừa qua.
Là gần 1.000 ca cả ngoại trú và nội trú.
Tính đến ngày 8 tháng 4, khoa nhiễm của Bệnh viện Nhi đồng 2 tp hcm có khoảng 38 bé.
Đang điều trị tay chân miệng thì 15% có biến chứng nặng cần theo dõi sát.
Bên cạnh việc gia tăng nhanh chóng về số ca, cũng xuất hiện nhiều ca mức độ nặng.
Thậm chí có trường hợp biến chứng thần kinh gây yếu tay chân.
Bé năm nay là gần 13 tháng, là bé ở nhà thôi chứ không có đi học. Thì mấy bữa thấy bé sốt với lại ói, với lại hôm qua thì thấy bé ngủ với hay giật mình, với lại bé run run người á. Ói nhiều nên chở bé đi khám. Với lại bé bị mấy cái mụn li ti trên người nữa nên em chở bé đi khám thôi.
Lúc đầu thì em cũng chỉ nghĩ bé là bệnh thông thường thôi.
Và hôm qua mới chở bé lên đây thì đi khám thì bác sĩ nói là.
Bé đang chuyển qua giai đoạn nặng hơn á, nên là cho bé vô nhập viện gấp luôn. Hiện tại như.
Hiện tại đang ở trong khoa thì có những cái trường hợp tay chân miệng biến chứng thần kinh.
Và để lại di chứng như là yếu tay hoặc là yếu chân.
Khoa đang cũng có những cái nghiên cứu để mà tìm xem là cái chủng virus gây bệnh tay chân miệng.
Trong năm nay nó có những cái gì đặc biệt, nó có những cái biến thể, những cái phát sinh gì đặc biệt.
Mà lại gây cái tỷ lệ mà biến chứng di chứng thần kinh nhiều hơn những năm khác giống như vậy.
Các biến chứng tay chân miệng trẻ có thể gặp phải gồm biến chứng mất nước, bội nhiễm.
Biến chứng thần kinh, tim mạch, hô hấp.
Đặc biệt là các biến chứng thần kinh, bởi đây là dạng biến chứng nặng nề nhất.
Đe dọa đến tính mạng trẻ hoặc gây tổn thương não không hồi phục.
Nhận thức rõ những biến chứng cũng như mức độ nguy hiểm của bệnh tay chân miệng ở trẻ.
Sẽ giúp cha mẹ chủ động phòng ngừa, phát hiện và xử lý kịp thời.
Các bậc phụ huynh ở nhà khi mà theo dõi con mình nên theo dõi sát ngoài.
Tại vì có những cái trường hợp mà nó không có biểu hiện ra là có bóng nước hoặc là nổi nổi bóng nước.
Hoặc là loét miệng giống như là những cái triệu chứng tay chân miệng mình thường gặp.
Mà nó chỉ có đến bệnh viện với lại cái triệu chứng là yếu tay, yếu chân.
Mình chới với đi loạng choạng.
Thì cái lúc mà xét nghiệm ra thử thì nó là tay chân miệng.
Nên phụ huynh cũng cần lưu ý đến cái vấn đề ví dụ như là em bé mình nó có sốt.
Ngoài cái triệu chứng sốt ra không có triệu chứng gì rõ ràng.
Nhưng mà có những cái triệu chứng ví dụ như là thần kinh, ví dụ như là yếu liệt.
Hoặc là đi loạng choạng, hoặc là ngủ giật mình chơi với nhiều.
Thì cũng cần đi đưa bé lên thăm khám ở những cái chuyên khoa.
Những cái bệnh viện chuyên khoa gần nhất.
Trước thực tế, số trẻ nhập viện điều trị tay chân miệng tại các bệnh viện.
Ở tp hcm tiếp tục tăng với nhiều ca bệnh nặng.
Các bác sĩ dự báo cuộc chiến với bệnh này có thể sắp bắt đầu.
Khi tháng 4 vào thời điểm bệnh tăng mạnh.
Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm đã xây dựng kế hoạch giám sát.
Hỗ trợ công tác phòng chống bệnh tay chân miệng hàng tuần.
Tại các quận quyện có số ca báo động.
Chủ động giám sát và xử lý các ca bệnh ổ dịch trên địa bàn.